Hà Nội là vùng xanh khi số ca COVID-19 tăng cao. Hà Nội dự kiến cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 nội thành đi học vào tháng 3. Thành phố Hồ Chí Minh cần làm gì khi biến chủng Omicron lan rộng? Xem xét kỷ luật trạm trưởng y tế.
Xưng mày tao và F0 đi xin giấy cách ly. Công an thành phố Hồ Chí Minh thông tin vụ bác sĩ giả Nguyễn Quốc Khiêm. Xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với bản tin Covid sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin chúc quý vị có một ngày mới sảng khoái và tràn đầy năng lượng.
Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 mới tại Hà Nội tiếp tục tăng cao.
Tính đến 18 h ngày 23 tháng 2 đã lên đến hơn 7.400 ca.
Nhưng đa số các địa phương tại thủ đô vẫn là vùng xanh.
Trước tình hình này, Sở Y tế đã kiến nghị Bộ Y tế thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch của thành phố.
Từ 18 h ngày 22 tháng 2 đến 18 h ngày 23 tháng 2, thành phố ghi nhận 7.419 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 2.492 ca cộng đồng và 11 ca tử vong.
Như vậy, thành phố tiếp tục lập kỷ lục mới với số ca mắc tiếp tục ở mức cao nhất từ trước đến nay.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, với các tiêu chí về mức độ lây nhiễm và khả năng đáp ứng.
Toàn thành phố Hà Nội có 513 xã phường vùng xanh.
Cấp độ 1 chiếm 88,6%, 66 xã phường vùng vàng cấp độ 2, không có địa bàn vùng cam.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Sở đã yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương thống kê, cập nhật kịp thời số liệu về công tác phòng chống dịch.
Để phân tích, đánh giá chính xác tình hình và tham mưu lãnh đạo thành phố đưa ra giải pháp phù hợp, hiệu quả phòng chống dịch.
Bà Hà cũng cho biết đơn vị đã kiến nghị Bộ Y tế thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch của địa phương.
Thay vì đếm số ca nhiễm, nguy cơ nên được đo lường bằng số bệnh nhân nhập viện, nguy kịch, tử vong, tỷ lệ tiêm chủng và khả năng đáp ứng y tế.
Trong thông báo mới nhất, hiện Hà Nội vẫn là vùng xanh trong phòng chống dịch.
Với hướng dẫn mới của Bộ Y tế về xác định cấp độ dịch COVID-19, dù số ca mắc tăng nhanh.
Nhưng dự báo trong lần công bố tiếp theo, Hà Nội vẫn có trên 80% xã phường vùng xanh.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Với việc mở cửa toàn bộ các hoạt động sẽ khó tránh khỏi lây nhiễm cộng đồng.
Vì vậy, số liệu ca nhiễm hàng ngày không thực sự chính xác và không còn nhiều ý nghĩa ở thời điểm hiện tại.
Bà Hà khẳng định, tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng, nguy kịch tử vong của Hà Nội đang trong ngưỡng an toàn.
Số bệnh nhân cần can thiệp y tế chiếm dưới 4%, số ca nguy kịch tử vong duy trì ở mức 0,4.
Do đó, chiến lược chống dịch của thành phố hiện không tập trung quá nhiều vào ngăn chặn lây nhiễm.
Mà chuyển hướng sang điều trị sớm ca chuyển nặng theo từng tầng, qua đó giảm tỷ lệ tử vong.
Về nhiệm vụ phòng chống dịch trong thời gian tới đây, bà Hà cho biết đơn vị đẩy mạnh kiểm tra, giám sát.
Đôn đốc thực hiện việc phòng chống dịch tại cơ sở để báo cáo cấp thẩm quyền xem xét, giải quyết.
Tháo gỡ khó khăn, vướng mắc và kịp thời xử lý nghiêm vi phạm.
Vẫn liên quan đến tình hình phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Mới đây, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị phải hạn chế tối đa bệnh nhân chuyển nặng, tử vong.
Đây là mục tiêu cao nhất phải làm bằng được, phải được thực hiện bằng mọi nỗ lực.
Cách đây ít ngày, ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã chủ trì phiên họp trực tuyến của Ban chỉ đạo chống COVID-19 đến các quận huyện.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tuần qua, số ca mắc COVID-19 ở Hà Nội tăng cao.
Và dự báo tiếp tục tăng trong các tuần tiếp theo.
Sở Y tế khẳng định rằng.
Dịch bệnh vẫn được kiểm soát, thành phố cũng tăng cường công tác điều trị.
Thực hiện trực 4 cấp với thời gian 24 trên 24 giờ tại các bệnh viện, cơ sở thu dung.
Để sẵn sàng thu nhận người bệnh khi chuyển tầng, tăng cường kết nối thông tin hỗ trợ.
Và cấp phát thuốc kịp thời cho người dân.
Việc tiêm vét theo chỉ đạo của Thủ tướng được thực hiện hiệu quả, cơ bản hoàn thành.
Kết quả đã khống chế tỷ lệ chuyển tầng ở mức 0,36%, tỷ lệ tử vong là 0,.
Trước diễn biến.
Phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô, ông Chử Xuân Dũng yêu cầu các địa phương.
Cần có những giải pháp chủ động, quyết liệt ngay từ cơ sở.
Việc cho phép mở cửa các dịch vụ du lịch, hàng không, thời tiết lạnh.
Là những diễn biến mang lại nhiều thách thức.
Đánh giá về tình hình dịch hiện nay, ông Chử Xuân Dũng nhận định.
Là ca nhẹ, không triệu chứng và thành phố vẫn luôn chủ động chuẩn bị 8.500 giường.
Thêm 1.655 giường cho nhi khoa và trẻ em.
Hiện dư địa vẫn còn.

Bên cạnh đó là các bệnh viện trung ương cũng còn nhiều giường bệnh cho bệnh nhân COVID-19.
Thành phố có thể kích hoạt bệnh viện chuyển điều trị ngoại vi ngay khi cần thiết.
Bệnh viện Đức Giang có thể tập trung chuyển điều trị bệnh nhân tầng 3.
Để có những giải pháp phù hợp, hiệu quả hơn nữa.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu phải hạn chế tối đa bệnh nhân chuyển tầng nặng, tử vong.
Đây là mục tiêu cao nhất phải làm bằng được.
Các đơn vị phải có thái độ bình tĩnh và tư tưởng thích ứng an toàn nhưng không chủ quan.
Vẫn kiên trì với quan điểm phân cấp đến các quận, huyện, thị xã và bốn tại chỗ.
Tiếp tục tập trung nâng cao năng lực cho tuyến y tế cơ sở.
Tập trung quản lý F tại nhà, không để tình trạng F không có thông tin.
Đảm bảo các túi thuốc A, B, C, tăng cường tập huấn, hướng dẫn chủ động và nhuần nhuyễn.
Điều phối các lực lượng hiệu quả cao nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến việc Hà Nội mở cửa trường học.
Đưa học sinh quay lại học trực tiếp.
Căn cứ diễn biến dịch, thời tiết.
Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ sớm có văn bản đề xuất cho học sinh lớp 1 tới lớp 6.
Ở 12 quận đến trường vào tháng 3 nếu được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Lưu Hoa cho biết.
Tuần qua, số học sinh đi học trực tiếp giảm.
Cụ thể, học sinh khối trung học phổ thông những ngày đầu đi học tỷ lệ trên 90%.
Tuần qua giảm xuống 75.
Học sinh khối trung học cơ sở đến trường còn 77,02%.
Học sinh tiểu học ở các huyện đến trường còn 79.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị các quận huyện thị xã.
Tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền với sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường, phụ huynh.
Hỗ trợ các nhà trường về y tế để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh.
Đáng chú ý, bà Hoa cho biết căn cứ diễn biến dịch, thời tiết.
Sở sẽ sớm có văn bản đề xuất cho học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Ở 12 quận đến trường vào tháng 3 nếu được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng nêu việc Bộ Y tế.
Đã có hướng dẫn mới về công tác phòng dịch tại trường học.
Theo đó, không phải lớp học có F mà là cả lớp thành F1.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế cần khẩn trương.
Có hướng dẫn về nội dung này cho các nhà trường.
Ông Nguyễn Thanh Sơn, Bí thư Đảng ủy khối các trường cao đẳng Đại học Hà Nội cho biết.
Vừa qua đã có trên 300.000 sinh viên quay lại trường học ở Hà Nội.
Số sinh viên là F tăng cao.
Một số trường đã có sự lúng túng.
Do đó, Đảng ủy khối đã họp với bí thư, hiệu trưởng các trường với thông điệp.
Không cấm sinh viên quay lại trường mà trường phải chuẩn bị chú đáo.
Phải kiểm soát được, có khu cách ly, có người chăm sóc với đầy đủ cơ sở vật chất.
Việc đưa sinh viên về Hà Nội học, ưu tiên sinh viên năm đầu và năm cuối.
Không đưa sinh viên ồ ạt về rất khó.
Các trường phải đưa các em F về chăm sóc khi các chủ nhà trọ không tiếp nhận.
Không được bỏ sót bất cứ trường hợp nào.
Sinh viên là F phải được chăm sóc chú đáo.
Chính quyền địa phương cần tuyên truyền để chủ các nhà trọ có sự chia sẻ.
Không quá lo sợ, cũng không nên quá chủ quan lơ là.
Các trường hợp phải thay đổi kế hoạch, bình tĩnh chủ động ứng phó với các tình huống.
Phó Chủ tịch UBND tp nói, các địa phương phải xác định đây cũng là việc của mình.
Quản lý chặt chẽ, quan tâm hỗ trợ nơi ăn ở của học sinh sinh viên.
Khi có F phải hỗ trợ tích cực, tránh việc không cho thuê trọ nữa.
Gây tâm lý hoang mang.
Sở Y tế bố trí vaccine tiêm cho sinh viên.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày qua, các trường đại học vừa học tập trung trở lại.
Đã phát hiện nhiều F là sinh viên, giảng viên.
Tuy nhiên, các trường đều đã có phương án xử lý.
Tiến sĩ Võ Văn Tuấn, Phó Hiệu trưởng trường Đại học Văn Lang cho hay.
Trường vừa dạy học trực tiếp trở lại hơn tuần này mà có nhiều sinh viên mắc COVID-19.
Số liệu chưa thống kê được.
Còn theo ghi nhận của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Tp hcm, trường cũng có 4 trường hợp F tham gia học thí nghiệm thực hành.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Thịnh phụ trách trường cho biết.
Nhà trường đã kịp thời phát hiện và cho các em cách ly ngay.
Cũng như kiểm soát với các trường hợp F1 theo đúng quy định của thành phố.
Về xử lý khi có trường hợp f.
Cũng theo ông Thịnh, từ đầu tuần sau.
Nhà trường sẽ bắt đầu cho học các môn lý thuyết trực tiếp.
Tuy nhiên, để đảm bảo phân bổ số lượng sinh viên không tập trung tại một thời điểm.
Trường đã giao cho các khoa giả soát và khảo sát việc học trực tiếp.
Tùy tình hình của từng lớp mà có thể học trực tiếp hoặc online.
Bên cạnh đó, trường cũng đưa ra kịch bản xử lý với các trường hợp giảng viên.
Sinh viên là F0, F1 để tránh tình trạng bị động.
Nhiều giảng viên trường Đại học Văn Lang bày tỏ lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt nhiều F là sinh viên được ghi nhận trong những ngày qua.
Về việc này, ông Võ Văn Tuấn cho hay.
Trường sẽ sớm có quy định cụ thể.
Theo đó, sinh viên F ở nhà, lớp vẫn học bình thường.
Các bạn nào F1 lo lắng cũng có thể học online.
Còn giảng viên F thì ở nhà dạy online.
Trong tình hình dịch bệnh khó lường như hiện nay.
Và tính cấp thiết của việc mở cửa trường học.
Việc các trường chuẩn bị cơ sở vật chất cho khả năng vận hành lớp học song song.
Cả hai hình thức trực tiếp và trực tuyến là vô cùng quan trọng.
Thạc sĩ Nguyễn Trần Ngọc Phương.
Phó trưởng phòng truyền thông Trường Đại học Công nghệ tp Hcm cho hay.
Mặc dù tổ chức dạy học trực tiếp nhưng lớp học vẫn được tổ chức.
Và trang bị các tiện ích, công nghệ để lớp học có thể vận hành song song.
Vừa trực tiếp cũng vừa trực tuyến trong trường hợp cần thiết.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện tỷ lệ nhiễm biến chủng Omicron.
Thông qua tầm soát ngẫu nhiên 90 mẫu bệnh là 76.
Song theo dự đoán của chuyên gia.
Trong thời gian tới, tỷ lệ phát hiện Omicron có thể tăng lên đến hơn 90.
Trở thành biến chủng ưu thế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy thành phố Hồ Chí Minh cần làm gì để chuẩn bị đối phó với tình huống này?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Ông không bất ngờ khi nhận được kết quả tầm soát biến chủng Omicron trên địa bàn.
Ông lý giải Omicron đang dần lan rộng và chiếm đa số trên phạm vi toàn cầu.
Trong hơn một tháng qua, lấn át toàn bộ chủng khác bao gồm Delta.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng không nằm ngoài xu thế này.
Tiến sĩ bác sĩ Vĩnh Châu nói.
Dự đoán của chúng tôi trong khoảng một tháng tới.
Tỷ lệ phát hiện Omicron qua tầm soát có thể tăng lên hơn 90.
Ngành y tế đã lường trước kịch bản số ca biến chủng Omicron sẽ tăng lên.
Chiếm ưu thế và đã có đủ phương án ứng phó.
Chuyên gia dự đoán khi Omicron bắt đầu chiếm ưu thế ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với đặc thù kinh tế xã hội ở tp hcm.
Khoảng 1 đến 2 tuần sau.
Biến chủng này sẽ lây lan rất nhanh.
Và có mặt ở hầu hết các tỉnh, thành phố khác.
Trả lời về những thay đổi trong giải pháp chống dịch của ngành y tế.
Khi Omicron chiếm ưu thế.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thành phố tiếp tục triển khai các giải pháp hiện nay.
Trong khi đó, Sở Y tế đặc biệt khuyến cáo các địa phương và người dân.
Tiếp tục bảo vệ người có nguy cơ.
Trong đó có trẻ em béo phì, mắc bệnh bẩm sinh.
Các địa phương tiếp tục bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Cho người chưa đủ liều cơ bản nếu có.
Và tiêm mũi ba cho người đủ điều kiện.
Bên cạnh đó, ngành y tế thành phố cũng thường xuyên theo dõi.
Sát số ca cần nhập viện, hỗ trợ hô hấp và tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng lưu ý.
Với biến chủng Omicron, chúng ta không nên áp dụng.
Các biện pháp cách ly, phong tỏa cực đoan không cần thiết.
Tuy nhiên, thạc sĩ, bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh.
Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, tp hcm.
Lại lo ngại khả năng xuất hiện trường hợp.
Nhiễm biến chủng phụ của Omicron BA.2.
Hay còn gọi là biến chủng tàng hình.
Biến chủng mới này được cho là có khả năng lây lan nhanh.
Và khó phát hiện qua xét nghiệm.
Trong mô hình dự báo tình hình dịch covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 2 đến nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng khuyến cáo.
Khi biến chủng Omicron chiếm ưu thế.
Có thể tạo nên làn sóng dịch mới.
Số ca nhiễm gia tăng đột biến hay không?
Phụ thuộc rất lớn vào sự tự giác của người dân.
Nếu thực hiện nghiêm túc 5K, bảo vệ người nguy cơ.
Số ca nhiễm sẽ tăng nhưng số tử vong không tăng quá nhiều.
Mới đây, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã chính thức công bố.
Giá bán thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir.
Theo đó, giá thuốc bán lẻ trên thị trường.
Từ 11.500 đồng đến 12.500 đồng một viên.
Cụ thể, theo công bố của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Thuốc Monupiravir 400 mg dạng viên nang cứng.
Do công ty cổ phần dược phẩm Boston.
Việt Nam sản xuất, có giá là 11.500 đồng một viên.
Dạng hộp có 1, 2, 5 vỉ nhân 10 viên một vỉ.
Giá thuốc Monopiravir 200 mg dạng viên nang.
Của công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekophar.
Có giá 8.765.000 đồng một viên, dạng hộp 10 vỉ nhân 10 viên.
Đơn vị thứ ba được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế công bố giá bán.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm.
Chi nhánh 1 có giá 12.500 đồng một viên.
Dạng viên nang cứng.
Hộp một vỉ hoặc hai vỉ nhân 10 viên.
Giá kê khai của công ty với Cục Quản lý Dược là 250.000 đồng một hộp.
Tuy nhiên, giá bán ra thị trường là 210.000 đồng một hộp.
Đây là thuốc được nhượng quyền tự nguyện từ tập đoàn dược phẩm Merck.
Trước đó vào chiều 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược đã cấp giấy phép.
Lưu hành có điều kiện cho thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir 400 mg.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm Việt Nam sản xuất.
Thuốc Monravir 400 mg của công ty cổ phần.
Dược phẩm Boston Việt Nam và Molnupiravir của công ty cổ phần dược phẩm Mekophar.
Chúng tôi xin được chuyển sang tin tức đến từ các địa phương khác trên cả nước, thưa quý vị.
Tại cuộc họp với các cấp ngành trực thuộc UBND tỉnh Quảng Ngãi.
Chủ tịch chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Đã chỉ đạo kỷ luật hai cán bộ, nhân viên F né tiêm vaccine.
Trong hai trường hợp nêu trên, một trường hợp thuộc văn phòng Ủy ban.

Trường hợp là nhân viên của Ban Quản lý Dự án các công trình giao thông tỉnh.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh Quảng Ngãi bày tỏ quan điểm.
Trừ những trường hợp bất khả kháng do bị mắc những bệnh mà không thể tiêm được.
và bác sĩ xác nhận. Tất cả các trường hợp còn lại đều phải tuân thủ tiêm phòng vaccine.
Bởi lẽ việc tiêm phòng vaccine không chỉ bảo vệ bản thân, gia đình.
Mà giảm thiểu nguy cơ lây lan, gây bùng phát dịch cho cộng đồng.
Vì vậy, cán bộ, nhân viên, đảng viên cần phải là những người đào tàu.
Gương mẫu thực hiện tốt việc tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi gay gắt trong khi diễn biến dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các cấp các ngành nỗ lực vận động, tuyên truyền người dân thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không hiểu tại sao lại có trường hợp là cán bộ nhân viên, đặc biệt là cán bộ của văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Lại có nhận thức kém, không chịu tiêm phòng vaccine đến như vậy.
Theo đó, cùng với chỉ đạo cơ quan chủ quản phải xem xét kỷ luật.
Hai trường hợp này, người đứng đầu chính quyền tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu tất cả các cấp.
Sở ngành của tỉnh phải kiểm tra, rà soát lại tất cả cán bộ, nhân viên trực thuộc của đơn vị.
Nếu phát hiện có trường hợp cán bộ nhân viên nào, trừ trường hợp không thể tiêm phòng.
Và được bác sĩ xác nhận chưa tiêm phòng vaccine như hai trường hợp nêu trên.
Phải thực hiện xử lý kỷ luật mức cao nhất theo quy định pháp luật.
Được biết đến thời điểm này, Quảng Ngãi là địa phương đứng trong top đầu của cả nước.
Trong việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Với tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt trên 98,2% và mũi 3 bổ sung nhắc lại gần 35%.
Đối với trường hợp từ 18 tuổi trở lên.
Đối với số trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm mũi 2 đạt tỷ lệ 96.
Còn tại Bạc Liêu, thưa quý vị, nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Tỉnh này vừa đưa ra quy định mới mà theo chúng tôi là dễ gây tranh cãi.
Kể từ giờ ngày 23 tháng 2, người trên 18 tuổi.
Bạc Liêu nếu chưa tiêm đủ 2 liều vaccine phòng COVID-19 thì không được ra khỏi nhà.
Mới đây, Văn phòng UBND tỉnh Bạc Liêu cho biết, UBND tỉnh vừa có quyết định cập nhật.
Công bố cấp độ dịch covid mười chín theo địa bàn và áp dụng quy định tạm thời các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo tiếp tục rà soát.
Chủ động tiêm dứt điểm vaccine phòng covid mười chín.
Cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đặc biệt là người trên 50 tuổi chưa tiêm mũi 1 và mũi 2.
Theo phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Tiêm dứt điểm mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đặc biệt, theo quy định hạn chế việc đi lại của người dân trên địa bàn tỉnh.
Người trên 18 tuổi nếu chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì không được phép rời khỏi nhà ở, nơi cư trú.
Liên quan đến sức khỏe, tính mạng hoặc đi tiêm vaccine.
Đối với người ra vào địa bàn tỉnh, hiện nay toàn tỉnh Bạc Liêu không còn thiết lập.
Chốt chặn kiểm soát dịch bệnh COVID-19, nên mọi công dân, kể cả cán bộ, công chức.
Viên chức, người lao động tại các cơ quan đảng, nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập.
Đều được phép ra vào địa bàn tỉnh không hạn chế, song phải thực hiện khai báo y tế.
Mặc dù mục đích chính của quy định này là tăng tỷ lệ phủ vaccine.
Và ngăn chặn lây lan virus.
Ra cộng đồng. Sau 2 năm chiến đấu với COVID-19 đã cho chúng ta thấy.
Các vụ khóa cổng người dân, hạn chế đi lại đã không còn có hiệu quả nữa.
Còn có khả năng cao gây bức xúc trong cộng đồng.
Quý vị và các bạn nghĩ sao về quy định này của tỉnh Bạc Liêu?
Hãy để lại bình luận phía dưới cho chúng tôi được biết nhé!
Thưa quý vị, vụ việc trạm trưởng trạm y tế có lời lẽ thiếu chuẩn mực với F0.
Đến xin giấy cách ly đang gây bức xúc dư luận đã có diễn biến mới.
Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương.
Tiến hành họp bàn xem xét hình thức kỷ luật đối với ông Nguyễn Duy Hợp.
Trưởng trạm trạm y tế xưng mày tao trong clip.
Liên quan vụ việc trạm trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương.
Có thái độ quát mắng chưa đúng mực khi người dân đến xin quyết định cách ly y tế.
Ông Trương Văn Thảo, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương cho biết.
Đơn vị đã nắm được thông tin, xác minh và lập biên bản về vụ việc trong ngày 22 tháng 2.
Mới đây, Trung tâm Y tế thành phố họp hội đồng kỷ luật, xem xét hình thức kỷ luật.
Dựa vào Nghị định 112/2020 NDCP về xử lý kỷ luật cán bộ công chức viên chức.
Cũng theo ông Thảo, trung tâm y tế thành phố thông cảm với cán bộ y tế cấp xã.
Về sự vất vả, áp lực trong thời gian qua.
Ông Nguyễn Duy Hợp nhiều năm giữ chức trạm trưởng y tế xã Gia Xuyên.
Được đánh giá là cán bộ năng nổ, trước nay chưa có vi phạm gì trong công tác.
Tuy nhiên, về ứng xử của ông Nguyễn Duy Hợp trong trường hợp này là không đúng.
Quan điểm của trung tâm y tế là không bao che.
Không ủng hộ cách ứng xử chưa đúng mực của cán bộ y tế với công dân.
Và sẽ có hình thức kỷ luật phù hợp.
Trước đó, như chúng tôi đã đưa tin, mạng xã hội chia sẻ clip dài 5 phút.
Ghi lại quá trình chị PTT có kết quả xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2.
Đến trạm y tế xã Gia Xuyên để xin quyết định cách ly.
Tại đây, trạm trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên có thái độ, lời lẽ thiếu chuẩn mực.
Cụ thể người này liên tục to tiếng quát mắng, xưng mày tao với chị Tê Như.
F0 mày ở nhà chứ mày ra đây.
Truyền virus cho tao à?
Cùng với nhiều lời lẽ có phần thô tục.
Sau khi clip được chia sẻ, nhiều người bức xúc trước thái độ của cán bộ trạm y tế.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo lãnh đạo UBND xã Gia Xuyên, chính quyền địa phương mời ông Hợp lên làm việc.
Tường trình toàn bộ vụ việc và làm bản kiểm điểm.
Tại buổi làm việc, ông Hợp cũng rút kinh nghiệm sâu sắc về hành vi, lời lẽ, thái độ của mình.
Ngay trong sáng 20 tháng 2 và 21 tháng 2, ông Hợp xin lỗi chị T.
Chúng tôi xin kết lại bản tin sáng nay với cập nhật mới nhất cho vụ việc bác sĩ giả Nguyễn Quốc Khiêm, thưa quý vị.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin về kết quả xác minh bước đầu vụ việc Nguyễn Quốc Khiêm giả mạo sinh viên y dược.
Và bác sĩ để làm việc tại khu cách ly và điều trị COVID-19 ở quận 12.
Vào ngày 22 tháng 2, khi báo chí phản ánh về trường hợp bác sĩ giả Nguyễn Quốc Khiêm.
Công an tp hcm.
Đã phối hợp cùng công an quận 12 để kiểm tra, xác minh thông tin.
Đến nay, công an xác định trong khoảng tháng 7 năm 2021.
Căn cứ đề nghị của Ủy ban nhân dân quận 12 về việc cử nhân sự tham gia hỗ trợ.
Tại khu cách ly trường Cao đẳng Điện lực tp hcm, đóng trên địa bàn quận 12.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm đã tạo lập nhóm chat trên mạng xã hội.
Để sinh viên đăng ký tham gia theo hướng dẫn bằng đường link Google Form.
Và nộp kèm bản photo thẻ sinh viên.
Thời điểm này, dịch bệnh đang bùng phát, diễn biến hết sức phức tạp.
Cơ quan chức năng tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Lợi dụng sơ suất trong việc kiểm tra thông tin do sinh viên cung cấp.
Nguyễn Quốc Khiêm, sinh năm 1998, quê Ninh Thuận, tạm trú phường 15 quận 10.
Đã tự tìm kiếm trên mạng hình ảnh mẫu thẻ sinh viên của trường Đại học Y Dược tp hcm.
Để chỉnh sửa, cắt ghép hình ảnh của bản thân.
Sau đó chụp hình để đăng ký làm tình nguyện viên và đã được trường này tuyển chọn tham gia.
Công an làm rõ, Khiêm từng theo học trường cao đẳng chuyên ngành y sĩ đa khoa.
Niên khóa 2016-2018 đã nghỉ học, chưa tốt nghiệp.
Tháng 9 năm 2021, ngay sau khi giả mạo sinh viên trường Đại học Y Dược Tp hcm.
Có dấu hiệu bị bại lộ. Lấy lý do cá nhân, Khiêm đã nghỉ việc.
Tại khu cách ly và điều trị covid mười chín ở trường Cao đẳng Điện lực.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện công an tp.
Hồ Chí Minh đang tiếp tục làm việc với cá nhân, tổ chức có liên quan.
Làm rõ động cơ, mục đích của đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
Và củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, báo chí phản ánh về trường hợp Nguyễn Quốc Khiêm đã giả mạo là thạc sĩ.
Bác sĩ và làm việc tại một khu cách ly điều trị covid mười chín.
Tại trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Theo bài báo, từ tháng 7 năm 2021, Khiêm có tên trong danh sách tình nguyện viên.
Của trường Đại học Y Dược tp hcm để tham gia hỗ trợ khu cách ly tập trung.
Của trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Sau đó Khiêm tự xưng là thạc sĩ bác sĩ thăm khám, chỉ định cấp phát thuốc điều trị F0.
Báo chí cũng nêu Khiêm có xác nhận kèm theo chữ ký và các văn bản như.
Báo cáo tử vong, giấy chuyển tuyến của bệnh nhân f.
Thậm chí Khiêm còn quản lý nhân sự, việc thu phí đối với bệnh nhân.
Vâng thưa quý vị, vụ việc Nguyễn Quốc Khiêm giả danh bác sĩ và đã trực tiếp điều.
Trị cho nhiều F khiến chúng ta không khỏi cảm thấy bức xúc.
Mục đích của kẻ này là gì? Và liệu những người đã qua tay hắn chữa trị?
Liệu có gặp nguy cơ gì với sức khỏe hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát vụ việc này và thông tin đến quý vị những cập nhật mới nhất.
Vâng, đến đây bản tin COVID-19 sáng nay của chúng tôi xin đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin kính chào.